Thành phố sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch so với thời điểm áp dụng theo cấp độ 1.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã ký kế hoạch thực hiện quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hà Nội sẽ thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch, từ tự do hoạt động các dịch vụ theo cấp độ 1, vùng xanh, sang hạn chế hoạt động, hoạt động có điều kiện theo cấp độ 2 là vùng vàng.
Theo đó, về tổ chức hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời với các hoạt động trên 30 người.
Hà Nội khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp tổ chức trực tiếp, phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch, xin phép chính quyền địa phương và thực hiện đầy đủ các quy định của Bộ Y tế.
Đặc biệt, Hà Nội tiếp tục ngừng hoạt động vũ trường, karaoke, massage, quán bar, trò chơi điện tử.
Với các hoạt động dịch vụ cắt tóc, gội đầu, làm đẹp, chủ cơ sở và nhân viên được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Tuy đã có thông báo của thành phố, nhưng vẫn có quán karaoke hoạt động chui.
Tại xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, Hà Nội, vừa có quán karaoke hoạt động bất hợp pháp và trong đó có nhân viên là F.
Sau khi xác định có F ghé thăm quán karaoke, chính quyền đã phát đi thông báo tìm người đến ba quán karaoke hoạt động chui trên địa bàn trong bối cảnh dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Theo đó, ông Phùng Trần Ngọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, Hà Nội xác nhận, chính quyền sở tại vừa phát đi thông báo tìm người đến ba quán karaoke Diamond, Royal và Ngọc Lan.
Trên địa bàn từ ngày sáu tháng mười một đến ngày chín tháng mười một.
để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Ngọ, trước đó, xã nhận được thông tin từ ngành y tế về việc có F là người ở tỉnh Phú Thọ đến làm nhân viên phục vụ tại ba quán karaoke.
Ngay sau đó, địa phương đã tích cực truy vết, khoanh vùng và tiến hành các biện pháp phòng chống dịch.
Đáng chú ý, ba quán karaoke này đã lén lút hoạt động.
Dù theo chỉ đạo của Ubnd tp Hà Nội, loại hình kinh doanh dịch vụ này vẫn chưa được phép hoạt động bình thường trở lại.
Bước đầu xác định chủ cơ sở đã hoạt động chui trong vài ngày gần đây.
Họ hoạt động theo kiểu du kích, đón khách hát một vài tiếng rồi nghỉ chứ không tiếp đón khách cả ngày.
Ông Ngọ cho hay.
Vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Đồng Thái cho biết thêm, trước mắt, địa phương đã lập biên bản vi phạm của các chủ cơ sở này.
Do các chủ quán thuộc diện F1 nên đang phải cách ly.
Khi hết thời hạn cách ly, phía xã sẽ tiếp tục làm việc để xử lý theo quy định.
Trước đó sau huyện Ba Vì là vùng xanh, không xuất hiện thêm ca f.
Nên đây là địa phương duy nhất được Hà Nội cho phép đón học sinh trở lại trường, bắt đầu với khối lớp 9.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong ngày phát hiện thêm 146 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 19 ca cộng đồng.
Ca bệnh này phân bố tại 17 trên 30 quận huyện, trong đó tại huyện Ba Vì ghi nhận 4 trường hợp.
F sẽ còn gia tăng, nguy cơ đến đâu khoanh vùng đến đó.
Ở thời điểm hiện tại, Hà Nội đang có 12 ổ dịch hoặc chùm các bệnh phức tạp.
Và vẫn tiếp tục ghi nhận f.
Số f thấp nhất là ổ dịch Phú Vinh, An Khánh với 14 ca.
Và cao nhất là ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng với gần 200 F.
Sự phức tạp của các ổ dịch, ngoài số ca bệnh được ghi nhận.
Có liên quan đến đặc điểm dân cư ở khu vực xảy ra dịch.
Tuy nhiên đã là ổ dịch thì đều cần phải được chú trọng khoanh vùng, xử lý.
Về biện pháp chống dịch, theo ông Tuấn, Hà Nội sẽ bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh vùng đến đấy.
Chuyên gia này cũng khẳng định rằng Hà Nội sẽ không giãn cách phong tỏa diện rộng như trước đây.
Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Trước đó, một lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Thời điểm hiện tại chưa phù hợp để thủ đô tiến hành cách ly, điều trị F1, F tại nhà.
Phân tích rõ hơn, theo vị lãnh đạo này, trước hết.
Dù các bệnh gia tăng trong thời gian trở lại đây.
Nhưng Hà Nội vẫn đang đảm bảo đủ nguồn lực để cách ly F1 và điều trị F tập trung.
Nguyên nhân thứ hai, theo vị này, đặc thù Hà Nội đất chật người đông.
Nhiều trường hợp các f khó có thể đảm bảo đủ điều kiện an toàn khi tiến hành cách ly điều trị tại nhà.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho hay, để thích ứng với dịch covid mười chín.
Hà Nội đang xây dựng phương án điều trị các f không có triệu chứng.
Tại các trạm y tế lưu động.
Để giảm tải cho các bệnh viện. Mỗi quận, huyện, xã phường sẽ có trạm y tế lưu động.
Để phục vụ công tác điều trị f không triệu chứng.
Bên cạnh đó, thành phố cũng phát hiện hơn 100 trường hợp là người về từ các tỉnh thành có dịch.
Trong đó chủ yếu là các tỉnh thành phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Hơn 100 ca này có hộ khẩu thường trú phân bố tại 24 quận huyện.
Bên cạnh đó, thành phố ghi nhận 66 ca nhiễm thứ phát do tiếp xúc gần hoặc liên quan tới những người này.
Hà Nội cũng phát hiện nhiều f trong cộng đồng.
Thông qua sàng lọc ho sốt.
Sau đó CDC Hà Nội cũng yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội.
Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Cùng với đó, việc tiêm vaccine dự kiến đến ngày 20 tháng 11.
Hoàn thành tiêm trả vaccine mũi 2 cho người trên 50 tuổi.
Hiện tại thành phố có 6 chùm ca bệnh.
Về công tác giả soát người về từ vùng dịch.
Hà Nội đã giả soát được hơn 9 người về từ các tỉnh phía Nam.
Phát hiện 50 trường hợp mắc, trong đó có 32 người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Về tiêm trả mũi hai cho người trên 50 tuổi.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đến ngày 15 tháng 11, khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi đến lịch tiêm mũi 2.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
khi đến ngày mười năm tháng mười một
Thành phố sẽ hoàn thành tiêm trả mũi hai vaccine covid mười chín.
Cho khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi trong vòng 5 ngày.
Tại buổi làm việc, thành phố Hà Nội kiến nghị chính phủ bố trí sớm.
Đủ vaccine phòng covid mười chín cho thành phố 4,4 triệu liều.
Trong đó, số liệu vaccine để tiêm trả mũi hai.
Và số người dân trở về Hà Nội sau thời gian giãn cách dự kiến khoảng 2,7 triệu liều.
Số liều để tiêm cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi khoảng 1,7 triệu liều.
Thành phố cũng kiến nghị chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế.
Có hướng dẫn cụ thể về cách đánh giá cấp độ dịch tại cấp huyện, tỉnh.
Hiện nay theo hướng dẫn mới chỉ có đánh giá ở cấp xã và nhỏ hơn.
Để trên cơ sở đó có các biện pháp thích ứng, phù hợp và linh hoạt.
Tiếp tục cập nhật phác đồ điều trị, hướng dẫn cụ thể về tần suất.
Và tỷ lệ thực hiện xét nghiệm sàng lọc sars cov hai.